Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ trì hội nghị Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 22 khóa 10.
Dự kiến trong 10 nội dung mà hội nghị lần này tập trung thảo luận sẽ bàn sâu hơn đến vấn đề công tác cán bộ.
Hội nghị lần này sẽ tập trung thảo luận cho ý kiến nhiều nội dung quan trọng như nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, ngân sách năm 2018 và mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm năm 2019.
Việc thực hiện đề án đô thị thông minh, đặc biệt là việc thực hiện quy định của Thành ủy về quy trình giải quyết thông tin.
Phản ánh liên quan các tập thể, cá nhân suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Việc thực hiện đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn.
Tầm nhìn đến năm 2025, thành phố đang đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
dự kiến tháng một năm hai nghìn hai mươi
Năm 2019 sẽ khởi động, tích hợp các dữ liệu sẵn có vào kho dữ liệu dùng chung, phục vụ cho Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Về công tác xây dựng Đảng, năm 2018, Đảng bộ thành phố kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với một thành ủy viên và một tổ chức đảng.
Khai trừ 2 đảng viên. Những nội dung trong công tác cán bộ khi có sai sót phải nhận sai sót một cách thẳng thắn.
Nghiêm túc, đồng thời những việc có kết quả tích cực phải tiếp tục thực hiện.
Không chỉ dừng lại ở những chương trình cách đây nhiều năm mà còn khuyến khích cán bộ.
Nhân dân sáng tạo cái mới. Những nội dung này yêu cầu đại biểu tập trung thảo luận làm rõ tại hội nghị.
Dự kiến hội nghị sẽ làm việc đến ngày 1 tháng 12.